Từ nhiều năm nay trên khu vực ven sông Đáy thuộc địa phận xã Yên Nhân, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Đã xuất hiện hai điểm tập kết than trái phép gây ô nhiễm môi trường, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Dù đã bị chính quyền địa phương lập biên bản xử lý hành chính, hủy bỏ hợp đồng cho thuê đất.
Nhưng đến hiện nay, các bãi tập kết này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Đây là những điểm tập kết than rộng hàng nghìn mét vuông của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Mai Lan.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Thắng Xuyên. Các bãi than tại hai.
Tập kết này được chất cao hơn 10 mét, không che chắn, khiến bụi than thường xuyên bay vào khu dân cư.
Đặc biệt từ đầu năm 2019 đến nay, các bãi than còn xuất hiện mùi khét đậm đặc.
Khiến người dân trong khu vực này rất khó chịu, bức xúc.
Cái than này là nếu mà gió nồm lên là bụi lên nhà là bẩn thỉu cả nhà cửa với bụi hết. Đấy, rồi các cháu là ho hen. Sau đó là vừa rồi đây là anh lại đưa cái than gì vậy, nó mùi cao su khó chịu lắm. Là dân tỉnh từ ông già bà lão là ốm, các cháu là ốm nhiều. Tháng 1 năm 2016, xã Yên Nhân có văn bản cho hai công ty này thuê hơn 20.000 m2 đất.
Làm bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên, các công ty này lại sử dụng diện tích đất trên để san lấp, xây dựng bến thủy trái phép.
Và nhà xưởng kiên cố để làm điểm tập kết than.
Riêng công ty Mai Lan còn tự ý chuyển nhượng khoảng 12 m hai đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Làm bãi chứa than ngay sát chân đê sông đáy.
Xã Yên Nhân đã lập biên bản xử phạt hành chính.
Sau đó hủy hợp đồng cho thuê đất với công ty Mai Lan.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này vẫn phớt lờ quyết định của chính quyền, ngang nhiên hoạt động. Khi là nhận được cái thông tin của người dân, người ta phản ánh là cái bãi than của công ty Mai Lan là có gây ô nhiễm môi trường, thứ nhất là mùi khét, thứ hai nữa là khói bụi ảnh hưởng lên đó là khu vực là dân cư gần đó.
Thì chúng tôi đã kịp thời là cho anh em xuống chuyên môn xuống là kiểm tra và cũng đúng như vậy. Chúng tôi tiến hành là hủy cái hợp đồng. Theo cái hợp đồng nó là anh ấy là được gia hạn từ năm 2016 đến năm 2020 là hết hợp đồng.
Thì chúng tôi hủy hợp đồng và đồng thời là yêu cầu anh dọn hết cái than trên cái khu vực đất mà Ủy ban xã cho anh đấu thầu.
Theo ghi nhận của phóng viên, hiện nay hai công ty vẫn tiếp tục tập kết than trái phép.
Với đầy đủ các máy móc, thiết bị, phương tiện hỗ trợ.
Trước tình trạng này, xã Yên Nhân và huyện Ý Yên cần sớm có phương án xử lý dứt điểm vi phạm.
Trả lại không khí trong lành và ổn định cuộc sống cho người dân.